Tại Nghệ An, để chuẩn bị phục vụ thị trường Tết Nguyên đán, hiện nay bà con nông dân các địa phương đang tập trung dồn sức sản xuất và bố trí cơ cấu cây trồng hợp lý, đặc biệt tập trung vào sản xuất các mặt hàng nông sản sạch.
Thời điểm này, gia đình ông Lê Văn Hạnh, xã Sơn Thành, huyện Yên Thành đang tập trung chuẩn bị nguồn hàng để phục vụ cho nhu cầu Tết.
Từ giữa năm, ông đã đầu tư hơn 100 triệu đồng trồng thêm 2 vạn bịch nấm sò, 12 vạn bịch mộc nhĩ.
Mặc dù đã sản xuất được 120 tấn nấm các loại, nhưng số lượng này cũng chỉ đáp ứng được 70% nhu cầu của khách hàng và phần lớn là các đơn hàng đã được đặt từ trước.
Như năm ngoái là 80 tấn mà năm nay đạt 120 tấn mà không dám nhận được hàng tiếp.
Kế hoạch năm sau, nếu như đang có một cái dự định để xã và huyện tạo điều kiện cho mượn thêm mặt bằng và có điều kiện cho là tạo mọi điều kiện cho vay vốn thì có thể mở rộng gấp đôi năm nay.
Huyện Yên Thành cũng đã có cơ chế.
Hỗ trợ mỗi trang trại có sản phẩm được cơ quan chức năng cấp giấy chứng nhận về bảo đảm an toàn thực phẩm 25 triệu đồng trên một sản phẩm. Liên kết với các nhà cung ứng tiêu thụ nông sản sạch cho bà con.
Hiện cũng đang là thời điểm bắt đầu vào vụ chín rộ của cam.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, bà con nông dân các xã trọng điểm trồng rau của huyện Nam Đàn cũng đang tập trung chuẩn bị nguồn hàng dồi dào cung ứng cho thị trường Tết.
Để tránh hiện tượng rau trồng tập trung ồ ạt phục vụ Tết, bà con tiến hành trồng giải vụ, đa dạng hóa các loại sản phẩm, đồng thời chọn các chủng loại rau phù hợp để bố trí thu hoạch vào dịp Tết.
Sau khi trồng thì cũng là hết sức là chăm bón, là vì năm nay thì là có hơi muộn vì do cái lũ lụt kéo dài, cho nên cũng là tranh thủ hết thời gian rồi là bỏ hết công sức ra để chăm bón thì để có cái hàng là để thu nhập vào trong cái.

Vì nông dân thì cũng chủ yếu.
Là làm cái rau màu như cây bí xanh, cây hành tăm và cây bắp cải.
Huyện đã tập trung chỉ đạo cho nhân dân là sản xuất, thứ nhất là cái mặt hàng là rau.
Cái thứ hai nữa là các cái loại là sản phẩm chăn nuôi, đặc biệt là cái gà.
Thì về cái hướng chỉ đạo của huyện là yêu cầu là nhân dân là tổ chức sản xuất.
Đảm bảo cái tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm và đảm bảo cái chất lượng.
Cũng như cái số lượng để cung ứng cho thị trường.
Bên cạnh nỗ lực của bà con nông dân tập trung chuẩn bị nguồn hàng.
Để đáp ứng nhu cầu thị trường Tết thì các cơ quan chức năng địa phương.
Cũng cần tăng cường công tác kiểm tra, giám sát việc chấp hành nghiêm túc.
Các quy định trong sản xuất nông sản, thực phẩm sạch an toàn.